Xử lý vi phạm đối với những hành vi vận chuyển trái phép, xuất lậu lợn và các sản phẩm từ lợn. Trường hợp bắt được các lô hàng vận chuyển bất hợp pháp thì phải tiêu hủy và lấy mẫu gửi các cơ quan thú y để xét nghiệm bệnh. Sát Tết, lượng ô tô nhập khẩu từ Indonesia về Việt Nam vẫn đứng đầu thị trường.
Indonesia tiếp tục là quốc gia cung cấp nhiều ô tô giá rẻ về Việt Nam nhất với 5.807 xe nhập khẩu nhưng chỉ trị giá 71 triệu đô la Mỹ.
Indonesia vẫn là quốc gia cung cấp xe giá rẻ nhất về Việt Nam với mức giá trung bình của ô tô nhập khẩu nguyên chiếc ở mức 12,3 nghìn đô la Mỹ, tương đương với 285 triệu đồng.
Mức giá của ô tô nhập khẩu từ Indonesia trong tháng 12 năm 2019 thấp kỷ lục.
Do các doanh nghiệp nhập khẩu lượng lớn xe giá rẻ về Việt Nam do được hưởng thuế nhập khẩu.
Bộ Thương mại Mỹ DOC ngày 16 tháng 12 đã ra quyết định áp thuế cao nhất là 456% lên một số sản phẩm thép được sản xuất tại Hàn Quốc hoặc Đài Loan, Trung Quốc.
Sau đó nhập về Việt Nam để gia công trước khi xuất khẩu sang Mỹ dưới dạng thép không gỉ và thép cán nguội.
Cơ quan Hải quan và Biên phòng Mỹ sẽ tiếp tục thu tiền đặt cọc của các lô hàng thép không gỉ và thép cán nguội nhập khẩu từ Việt Nam.
nhưng sử dụng thép nền từ các quốc gia và vùng lãnh thổ trên.
Thuế này cũng được áp dụng với những lô hàng nhập về nhưng chưa được thanh lý kể từ ngày 2 tháng 8 năm 2018, thời điểm Mỹ bắt đầu điều tra vụ việc.
Bộ Nông lâm Ngư nghiệp của Nhật Bản đã ra thông báo chính thức mở cửa cho quả vải thiều Việt Nam.
Quy định này bắt đầu có hiệu lực từ ngày 15 tháng 12 năm 2019.
Đây là kết quả của hơn 5 năm nỗ lực đàm phán giữa Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Bộ Nông lâm Ngư nghiệp của Nhật Bản.
Để xuất vào Nhật, quả vải phải trải qua các yêu cầu kiểm dịch thực vật.
Bao gồm quả vải thiều phải được trồng tại các vườn được Cục Bảo vệ Thực vật kiểm tra, giám sát và cấp mã số vùng trồng.
Đáp ứng quy định về kiểm dịch thực vật và an toàn thực phẩm của Nhật Bản, kèm theo giấy chứng nhận kiểm dịch thực vật do Cục Bảo vệ thực vật cấp.
Sau một thời gian ồn ào với những màn công bố hào nhoáng ở sự kiện ra mắt và trên các trang báo.
Các trang mạng xã hội Việt Nam nổi đình nổi đám đều đã dần chìm vào quên lãng và có thể đóng cửa.
Đáng chú ý nhất là hai mạng xã hội Gapo và Lotus vừa xuất hiện đã phải rút lui không kèn không chống như Zingme, Yumi.vn, Tầm tay.vn, Biztime.vn.
Các ứng dụng bị người dùng đánh giá tệ hại, không loại trừ nhiều tài khoản của mạng xã hội là tài khoản ảo và được đăng ký trái phép thông qua bên thứ ba để lấy số lượng.
Có lẽ chưa khi nào từ khóa ô nhiễm không khí lại được truy cập.
Kéo dài như thời gian gần đây, hàng loạt kỷ lục ô nhiễm không khí được ghi nhận trên địa bàn thủ đô và các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh.
Thống kê của Ngân hàng Thế giới cho thấy ô nhiễm không khí tại Việt Nam đã gây thiệt hại tới 5% GDP hàng năm. Tháng 11.
Tháng 12 năm 2019, các chỉ số chất lượng không khí AQI tại Hà Nội do Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội công bố liên tiếp ở mức xấu, có ngày AQI trên 300 ở mức nguy hại.
Riêng thành phố Hồ Chí Minh, con số thất thoát do ô nhiễm không khí.
Đã lên tới 117 đến 183 triệu đô la Mỹ.
Một trong những nguyên nhân tạo nên sự nguy hiểm khó lường của ô nhiễm không khí chính là bụi siêu mịn, phổ biến nhất là bụi PM 2.5.
Tuy nhiên, vẫn chưa có quyết sách hay hành động quyết liệt nào để ngăn chặn mối nguy hại này.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế phát sóng lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần với những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.